Cơn bão số 10 vừa qua, với tâm bão đi qua huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh, đã để lại nhiều hậu quả nặng nề cho địa phương này.
Vì vậy mà Tết Trung thu năm nay, đối với các em nhỏ ở nơi đây lại càng mang một ý nghĩa đặc biệt hơn so với mọi năm.
Năm nay, không chỉ háo hức chào đón đêm hội trăng rằm với những đèn ông sao, kẹo mứt và cùng vui múa hát.
Các em còn được hòa mình trong vòng tay thân ái của cả cộng đồng, đón một cái Tết Trung thu ấm áp ở nơi tầm bão vừa đi qua.
Thôn Minh Tân, xã miền núi Kỳ Hợp, huyện Kỳ Anh.
Mặc dù thời tiết không thuận lợi, nhưng đêm hội Trung thu được tổ chức tại đây đã thu hút hàng trăm em nhỏ và nhiều phụ huynh đến chung vui.
Trong không khí vui tươi, ấm áp, được đón nhận những phần quà ý nghĩa, được vui múa hát, được tham gia các trò chơi dân gian.
Hôm nay em rất vui vì được tới đây để đón Tết Trung thu và rước đèn, múa ca và được phá cỗ, nhìn thấy anh chị.
Em rất cảm ơn các chú, các bác và các anh chị.
Một mùa trăng tràn đầy niềm vui và niềm yêu thương đang về với trẻ em và mỗi người dân nơi vùng tâm bão Kỳ Anh.
Trong lung linh ánh đèn trung thu và không khí tươi vui rộn rã, các bậc phụ huynh dường như cũng cuốn theo tiếng hát, tiếng cười của trẻ nhỏ.
Tạm quên đi tất cả những lo toan, bộn bề của việc khắc phục thiệt hại do ảnh hưởng của cơn bão số 10 lịch sử.
Là một phụ huynh thì tôi thấy rất là vui, rất là mừng.
Vì mặc dầu là trong thiên tai bão lụt nhưng mà vẫn có những cái tình cảm ấm áp của chính quyền địa phương quan tâm giúp đỡ.
Và tạo điều kiện cho các cháu để các cháu có một cái đêm hội trăng rằm thật là vui vẻ và bổ ích.
Để sẻ chia những khó khăn thiệt thòi cho các em, huyện Kỳ Anh phối hợp với các địa phương, cơ quan, đơn vị tổ chức vui Tết Trung thu tại 157 trên 157 thôn trên địa bàn.
Ngoài số tiền hỗ trợ mỗi thôn 1 triệu đồng, huyện còn tổ chức các đoàn đến tận đơn vị thôn xóm để chung vui, động viên và tặng quà.
Cho các cháu có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Một cơn bão mà có thể nói rằng tàn phá hết sức nặng nề.
Nhiều nhà, nhiều em đến nay là vẫn chưa có nhà ở.
Và hơn 1/3 số thôn là chưa có điện.
Các em phải học đèn dầu và học nến.
Vì vậy, để mà khắc phục cơn bão và vươn tới động viên các cháu để là có điều kiện học hành.
Và giúp đỡ các cháu có những hoàn cảnh khó khăn.
Hòa nhập để là cùng chung với cả nước và các cháu.
Thì năm nay các đồng chí thường vụ, các đồng chí lãnh đạo ủy ban, hội đồng đều làm các cái đoàn về tham gia Tết với các cháu.
Mùa trung thu đến nơi cơn bão vừa đi qua, dường như không còn dấu hiệu bởi sự tàn phá của bão.
Không còn khoảng cách giữa miền núi và miền xuôi.
Những chiếc đèn ông sao, đèn lồng rực rỡ, những tiếng hát, tiếng cười trong trẻo.
Đang thắp sáng giấc mơ tuổi thơ của các em nhỏ.
Làm ấm lòng những người cha người mẹ tảo tần.
Trung thu này ở huyện Kỳ Anh thực sự mang dấu ấn của một mùa trung thu tràn đầy tình thương và trách nhiệm.